Trong những ngày giáp Tết này, các địa phương đang tích cực tổ chức các hoạt động để chăm lo Tết cho người dân.
Tại Hậu Giang, lãnh đạo tỉnh đã tổ chức thăm, chúc Tết, ăn Tết với gần 2.000 hộ nghèo, gia đình chính sách trên địa bàn tỉnh.
Đây là năm thứ 5 liên tiếp lãnh đạo tỉnh tổ chức các đoàn đến thăm, chúc Tết, tặng quà và ăn Tết với hộ nghèo, gia đình chính sách ở các xã vùng sâu khó khăn nhất của tỉnh.
Tại các điểm chúc Tết nói trên, lãnh đạo địa phương cùng nhà tài trợ bàn giao ba.
Căn nhà tình thương cho hộ nghèo gặp khó khăn về nhà ở, thăm, chúc Tết, tặng quà và cùng ăn bữa cơm đầu năm với các hộ nghèo, gia đình chính sách và ân cần thăm hỏi, động viên, trao tặng những món quà nghĩa tình trước thềm năm mới, qua đó còn thể hiện tinh thần đoàn kết, sẻ chia.
Được biết, tổng kinh phí hỗ trợ Tết năm nay cho các đối tượng người có công với cách mạng, gia đình chính sách, hộ nghèo, đối tượng bảo trợ xã hội trên địa bàn gần 58 tỷ đồng từ ngân sách nhà nước và nguồn vận động xã hội hóa.
Là đơn vị đỡ đầu cho huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị, hàng năm cứ mỗi dịp Tết đến xuân về, Tập đoàn Viễn thông Quân đội Viettel chi nhánh Quảng Trị đều đến tặng quà Tết cho các hộ nghèo trên địa bàn các xã vùng sâu, vùng xa huyện Đắk Rông nhằm hỗ trợ người dân đón Tết vui tươi đầm ấm.
Tổng số quà Tập đoàn Viễn thông Quân đội Viettel trao tặng trong đợt này là 1.500 suất, trị giá mỗi suất quà là 500.000 đồng với tổng kinh phí 750 triệu đồng.
Không chỉ tặng quà Tết, trong những năm qua, Tập đoàn Viễn thông Quân đội Viettel đã hỗ trợ huyện Đắk Rông hơn 60 tỷ đồng để xóa nhà tạm, hỗ trợ về y tế, giáo dục, viễn thông và công nghệ thông tin, phát triển cây trồng và vật nuôi.
Sự hỗ trợ của Tập đoàn Viễn thông Quân đội Viettel trước thềm năm mới có ý nghĩa không chỉ về mặt vật chất mà còn là động lực tinh thần quan trọng cổ vũ chính quyền và người dân huyện nghèo Đắk Rông nỗ lực vượt qua, vươn lên xây dựng cuộc sống mới.
Chăm lo Tết cho hội viên nghèo và phụ nữ là đối tượng chính sách, là một trong những hoạt động truyền thống hàng năm của các cấp hội phụ nữ tỉnh Hà Tĩnh.
Tết Nguyên đán Đinh Dậu năm nay, phụ nữ nghèo ở vùng sâu, vùng xa, vùng lũ và các đối tượng chính sách tiếp tục có một cái Tết ấm áp, trọn vẹn nghĩa tình khi các cấp hội luôn đồng hành, chia sẻ và kịp thời mang đến những món quà ấm áp tình người.
Chồng bị tai nạn và mất trong trận lũ vừa qua.
Chị Phạm Thị Hà và hai con nhỏ ở thôn Tân Đình, xã Lộc Yên, huyện Hương Khê vốn đã khó khăn lại càng khốn khó.
Trước tình cảnh của mẹ con chị, các cấp hội phụ nữ đã kịp thời sát cánh, chia sẻ khó khăn, giúp đỡ gia đình vươn lên ổn định cuộc sống.
Bên cạnh chia sẻ, động viên về tinh thần, những món quà do Hội Phụ nữ kết nối với các tổ chức nhân đạo, từ thiện trao tặng đã phần nào giúp các hoàn cảnh như chị có được một cái Tết đầy đủ hơn.
Tốt nhiệm vụ được giao. Trong 2 ngày, ngày 19 và ngày 20 tháng 1, tại làng Gia Lố 2, xã Sa Long, huyện biên giới Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum, Công ty 732, Binh đoàn 15 Bộ Quốc phòng chủ trì phối hợp với Công an huyện Ngọc Hồi, huyện đoàn Ngọc Hồi, đồn biên phòng 701 cùng chính quyền nhân dân xã Sa Long đã tổ chức Ngày hội Bánh chưng xanh vui Tết quân dân năm 2000.
Với sự tham gia của hơn 200 cán bộ chiến sĩ công nhân công ty 732, hàng trăm đoàn viên thanh niên của các đơn vị tham gia phối hợp.
Và đông đảo người dân trên địa bàn xã biên giới Sa Long, huyện Ngọc Hồi.
Với nhiều hoạt động như thi gói và nấu bánh chưng, thi cắm trại đẹp, thi trang trí cây mai và mâm cơm ngày Tết, thi kéo co và chương trình giao lưu văn nghệ đêm lửa trại, thắp sáng ước mơ tuổi trẻ vùng biên đã thu hút hàng trăm người dân vùng biên xã Sao Long, huyện Ngọc Hồi đến xem, cổ vũ, không khí vui tươi, ấm áp tình quân dân. Bản thân tôi cũng giống.
Người khác. Tôi nghĩ là công ty 72 tổ chức như thế này là nó có ý nghĩa rất là lớn đối với người đồng bào dân tộc thiểu số, và từ đó người đồng bào dân tộc thiểu số sẽ biết Tết cổ truyền như thế nào đối với gia đình của họ và cách gói bánh ra làm sao thì họ sẽ học được và họ sẽ làm được từ cái ngày hội đây. Ban tổ chức xin thông báo một lần nữa, đề nghị các đơn vị tập trung các cái cây mai về tại vị trí sân khấu để chúng ta chuẩn bị tiến hành.
Tết Đinh Dậu năm 2017 thì tuổi trẻ binh đoàn có phối hợp với công ty 732 và các đơn vị đứng chân trên địa bàn xã Sa Long, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum để tổ chức các hoạt động trong ngày hội bánh chưng xanh vui Tết quân dân tại địa bàn.
Và qua cái hoạt động gói bánh chưng này thì chúng tôi muốn gửi gắm cái tình cảm của tuổi trẻ chúng tôi nói riêng đối với các cái hộ gia đình đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn để có một cái Tết thật là vui vẻ, ấm áp và đầy đủ trong khi mùa xuân gần về trên tất cả mọi miền của Tổ quốc.
Tại làng Giang Lố 2 xã Sa Long, ngày hội bánh chưng xanh như đã đưa Tết về sớm hơn cho bà con nơi đây.
Không khí làng bản vui tươi, nhà nào cũng treo cờ hoa, ảnh Bác Hồ, đường làng thôn xóm được vệ sinh sạch sẽ và cắm cờ rực rỡ, ai ai cũng phấn khởi vui tươi.
Là một cũng đã là những cái điểm tổ chức rất nhiều của chúng tôi là trên địa bàn rồi.
Ở đây tiếp tục nhân rộng và tiếp tục tổ chức để là thể hiện cái sự tình cảm của cộng đồng, thể hiện cái đạo lý của người Việt Nam.
Lá lành đùm lá rách, rồi là truyền thống là tương thân.
Tương ái cùng bà con để đón Tết vui xuân, rồi tạo ra cái niềm vui động lực mới để hoàn thành nhiệm vụ cho năm tiếp theo.
Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, binh đoàn đã dành hơn 5.000 suất quà tặng cho bà con nghèo khu vực biên giới Bắc Tây Nguyên.
Riêng tại buổi lễ, ban tổ chức đã trao gần 300 phần quà, mỗi suất quà trị giá 500.000 đồng cho các đối tượng.
Trao bánh chưng xanh cho các hộ nghèo, góp phần cùng bà con đồng bào dân tộc thiểu số vùng biên đón Tết Đinh Dậu 2013.
Chuyển sang những thông tin về tình hình an ninh xã hội.
Trên quốc lộ 1A đoạn qua tỉnh Nghệ An vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm sập ba nhà dân ven đường.
Vào khoảng 3 giờ 30 phút rạng sáng ngày 20 tháng 1, trên tuyến quốc lộ 1A qua địa bàn khối 2.
Phường Quỳnh Thiện, thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An, xe tải mang biển kiểm soát 37C.
chở châu bò theo hướng Vinh, Hà Nội đến địa phận phường Quỳnh Thiện chạy với tốc độ cao.
mất lái đã đâm lên vỉa hè.
Tại hiện trường, hàng loạt cột điện và kiosk bị xe tải húc đổ.
Xe tải chỉ dừng lại khi tông sập ngôi nhà ba gian của người dân.
Phần đầu xe tải hư hỏng nặng.
Danh tính người bị nạn vẫn chưa được xác định.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Đã phối hợp với Sở An ninh tỉnh Khăm Muộn của Lào.
Vừa bắt hai đối tượng người Lào dùng xe ô tô vận chuyển 41.000 viên ma túy tổng hợp.
Đang móc nối tìm cách đưa sang Việt Nam để tiêu thụ.
Trước đó tại bản Na Khăm, huyện Ma Hà Say, tỉnh Khăm Muộn, Lào.
Cách cửa khẩu quốc tế Na Phào Cha Lo khoảng 120 km.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Phối hợp với Sở An ninh tỉnh Khăm Muộn bắt giữ hai đối tượng người Lào.
Là Mịt Luông Xúc Văn Nạ Vông, 42 tuổi.
Quê ở bản Phôn Khám, huyện Bò Ly Khăn, tỉnh Bua Ly Khăm Say, Lào.
Và Thảo Khăm Cộ Sai Sông Phu, 40 tuổi, quê ở bản Pung Nưa, huyện Hinbun.
Tỉnh Khăm Muộn, Lào, thu 41 viên ma túy tổng hợp và nhiều tăng vật khác.
Cả hai đối tượng đều khai nhận mua số ma túy tổng hợp trên từ Lào.
đang tìm cách móc nối đưa sang Việt Nam tiêu thụ.
Chưa kịp thực hiện hành vi của mình thì bị bắt giữ.
Cũng tại Quảng Bình, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Vừa tổ chức tiêu hủy 60 kg pháo các loại.
Đây là tang vật mà đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Phối hợp với cơ quan chức năng tỉnh Quảng Bình bắt giữ trong thời gian cao điểm.
Gia quân phòng chống các loại tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2024.
Các đối tượng buôn bán vận chuyển pháo trái phép.
Bị bắt giữ bằng nhiều hình thức cất dấu tinh vi như vận chuyển trong thùng xe hai lớp.
Cất giấu vào các lõi than củi, giấu vào hộp sữa giấy.
hoặc thuê người Lào để vận chuyển pháo qua biên giới.
Các đối tượng bị bắt đã khai nhận hành vi của mình và bị xử lý vi phạm hành chính theo pháp luật.
Riêng hai đối tượng vận chuyển gần 250 kg pháo cất giấu ở thùng xe thời gian gần đây nhất.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo đã ra quyết định khởi tố.
Bàn giao đối tượng và tăng vật cho cơ quan công an tỉnh Quảng Bình tiếp tục điều tra xử lý.
Vào lúc 8 giờ 30 phút ngày 20 tháng 1, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 nhận được thông tin.
Tàu hàng mang số hiệu Bạch Đằng 06 đang gặp nạn trên khu vực biển cách phía bắc đảo Bạch Long Vĩ 7 hải lý.
Đơn vị đã điều động tàu cảnh sát biển mang số hiệu 4036 đang trực trên biển nhanh chóng đến ứng cứu tàu bị nạn.
Đến 9 giờ cùng ngày, tàu cảnh sát biển 4036 phát hiện một chiếc phao cứu sinh đang trôi giạt trong điều kiện sóng gió cấp 5, cấp 6.
Và nhanh chóng tiếp cận đưa được 4 người bị nạn lên tàu an toàn.
Theo lời kể, họ chính là thuyền viên của tàu Bạch Đằng.
sáu gồm 5 người.
Trước đó vào lúc 2 giờ sáng nay, khi đi qua khu vực này thì tàu gặp sóng gió to, tàu bị vỡ mạn và chìm dần.
Tàu đã phát tín hiệu cấp cứu và toàn bộ 5 thuyền viên khẩn trương rời tàu và tàu đã bị chìm.
Hiện tại còn thuyền viên Lê Đức Hoàn, 46 tuổi, quê ở huyện Thái Thụy, Thái Bình vẫn chưa tìm thấy.
Cán bộ, chiến sĩ tàu cảnh sát biển 4036 đã tổ chức chăm sóc y tế, cấp quần áo, thuốc men, nhu yếu phẩm.
Và động viên tinh thần các thuyền viên tàu bị nạn.
Hiện tại, tàu cảnh sát biển 4036 vẫn đang tiếp tục tìm kiếm thuyền viên còn lại.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Tăng cường công tác phòng chống cháy rừng vào mùa khô tại Quảng Ninh.
Lai Châu, hiệu quả từ việc đưa học sinh về học bán trú.
Nhiều nhà vườn ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long đã rơi vào cảnh tiến thoái lưỡng nan.
Bởi bán thì lỗ, để cũng chẳng xong.
Một số nhà vườn ở huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang phải khốn đốn tìm lối ra cho chanh không hạt.
Khoảng một tháng nay, chanh bán ở mức từ 3 đến 4.500 đồng một kg.
Thấp hơn một nửa so với cùng kỳ năm trước.
Với mức giá này, nhiều nhà vườn phải đối mặt với nỗi lo thua lỗ.
Bên cạnh đó còn phải đầu tư chi phí phân thuốc, thuê mướn nhân công chăm sóc và thu hoạch cho mỗi đợt.
Mỗi tấn chanh phải bỏ ra chi phí 800.000 đồng tiền thu hoạch, cộng với tiền đầu tư cây giống, phân thuốc.
Thuê nhân công chăm sóc thì nông dân không có lãi.
Theo ngành chức năng, rất nhiều nguyên nhân tác động đến yếu tố giá cả thị trường.
Trong đó có việc sản xuất manh mún thiếu tập trung.
Nhiều tỉnh khác ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long cũng trồng các loại cây này.
Dẫn đến cung vượt cầu, đầu ra chưa ổn định.
Chủ yếu nông dân tìm đầu ra, chất lượng trái chưa bảo đảm tiêu chuẩn để xuất khẩu.
Hiện nay tại tỉnh Quảng Ninh, mặc dù công tác phòng chống cháy rừng được các ngành các cấp quyết liệt triển khai.
Nhưng với điều kiện thời tiết hanh khô nên trong những tháng gần đây.
Trên địa bàn tỉnh đã liên tục xảy ra các vụ cháy lớn, thiệt hại nhiều hecta rừng.
Các điểm cháy rừng tại tỉnh Quảng Ninh hầu hết đều không lớn.
Chỉ từ 1 đến 2 hectare rừng và đều xuất phát từ mồi lửa trên đám cỏ thực bì.
Tuy nhiên, các điểm cháy lại ở những vị trí xa khu dân cư.
Giao thông đi lại khó khăn nên gây hạn chế cho công tác dập lửa cứu rừng.
Để khống chế và dập tắt được hoàn toàn những đám cháy rừng như vậy.
Các lực lượng tại chỗ cùng kiểm lâm, công an phòng cháy chữa cháy.
Đã phải huy động hàng chục cán bộ, chiến sĩ cùng các phương tiện cứu hỏa căng mình nhiều giờ đồng hồ.
Như tại thành phố Hạ Long, từ tháng 10 năm 2016 đến nay đã xảy ra 6 vụ cháy rừng.
làm thiệt hại gần 10 hectare rừng. Thời điểm vừa rồi xảy ra cái vụ cháy ở phường Hà Trung thì ngay sau khi nhận.
Các lực lượng của phường từ lãnh đạo Ủy ban dân phường, rồi công an, quân sự, dân quân tự vệ và ban bảo vệ dân phố.
Đã có mặt trực tiếp tại thực địa, cộng với đó là sự hỗ trợ của các lực lượng trong quy chế phối hợp.
Từ cảnh sát phòng cháy chữa cháy đến các lực lượng trung đoàn 23 và cả bên công ty than Hà Lầm.
Cùng có phối hợp để triển khai công tác chữa cháy rừng.
Tuy nhiên thì ở cái thời điểm đó.
Với cái địa bàn sườn núi dốc cộng với đó là thời điểm mùa khô và hôm đó thì gió rất là lớn.
Nên là cái việc triển khai ở địa phương cũng rất là tích cực, tuy nhiên cũng chưa thể dập tắt được đám cháy ngay.
Cùng với đó thì cái khó khăn ở cơ sở ở thời điểm hiện nay là toàn bộ các cái phương tiện phòng cháy chữa cháy rừng.
Cũng toàn là bằng các phương tiện thủ công.
Một trong những nguyên nhân dẫn tới tình trạng cháy rừng là do thiếu trách nhiệm.
của các lực lượng trong quy chế phối hợp

Ngoài ra, công tác phòng cháy rừng chưa được đầu tư, tổ chức tập huấn thường xuyên.
Và triển khai triệt để của các ngành các cấp.
Công tác này cần được tỉnh Quảng Ninh triển khai đẩy mạnh trong thời gian tới.
Địa bàn rừng của Hạ Long nó tuy không nhiều nhưng mà nó xen kẹt giữa rất nhiều khu nhà dân.
Và các khu dự án, các khu công trường than.
Thế nên là nếu ý thức của mọi người mà không tốt, chỉ cần vứt ngọn lửa ra.
Là nó cháy ngay.
Cái này là cũng cái này là phải nêu cao, phải tăng cường cái công tác tuyên truyền, nêu cao ý thức.
Mọi người cùng tham gia phòng cháy chữa cháy.
Hiện đang là thời gian cao điểm của mùa hanh khô, nguy cơ xảy ra cháy rừng là rất cao.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng cũng liên tục có những cảnh báo.
Vì vậy, các lực lượng liên quan cần thường xuyên nắm bắt thông tin và đề cao cảnh giác.
Cùng với đó, người dân cần có ý thức hơn nữa trong công tác phòng cháy chữa.
Cháy nói chung và cháy rừng nói riêng, bởi mỗi một mùa lửa dù là rất nhỏ.
Nếu không cảnh giác có thể gây ra những vụ cháy lớn và gây ra những thiệt hại nặng nề.
Bộ Tài chính vừa tổ chức họp báo giới thiệu về Nghị định số 174 của Chính phủ.
Thông báo một số nội dung mới so với luật kế toán hiện hành.
Theo đó, Nghị định 174 có một số nội dung mới, quy định chi tiết hơn một số điều của luật kế toán.
Về lưu trữ tài liệu kế toán trên phương tiện điện tử, tổ chức bộ máy kế toán.
Tiêu chuẩn và điều kiện của kế toán trưởng, phụ trách kế toán.
Hoạt động kinh doanh dịch vụ kết toán, cung cấp dịch vụ kết toán qua biên giới.
Và tổ chức nghề nghiệp về kế toán.
Trong đó so với pháp luật hiện hành nhằm tạo sự chủ động và linh hoạt cho các đơn vị kế toán.
Nghị định 174 đã quy định các đơn vị kế toán trong hoạt động kinh doanh.
Được chủ động xây dựng, thiết kế biểu mẫu chứng từ kế toán.
Nghị định có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, thay thế Nghị định 128.
Hướng dẫn luật kế toán áp dụng trong lĩnh vực kế toán nhà nước.
Và Nghị định 129 hướng dẫn luật kế toán áp dụng trong hoạt động kinh doanh.
Cục Điều tiết Điện lực Bộ Công Thương vừa tổ chức họp báo.
Công bố giá thành sản xuất kinh doanh điện năm 2015.
Theo báo cáo, năm 2015, sản lượng điện thương phẩm thực hiện là 143,68 tỷ kwh.
Tỷ lệ tổn thất điện năng toàn EVN là bảy.
Thấp hơn.
So với chỉ tiêu tại quyết định số 850.
Và thấp hơn 0,55% tỷ lệ tổn thất điện năng thực tế của EVN năm 2014.
Tổng chi phí sản xuất kinh doanh điện năm 2015 là 234.736,14 tỷ đồng.
Giá thành sản xuất kinh doanh điện năm 2015 là 1.633,74 đồng một kwh.
Chi phí sản xuất kinh doanh điện tại các huyện xã đảo.
Khu vực chưa nối lưới điện quốc gia được hạch toán vào giá thành sản xuất kinh doanh điện năm 2015.
Doanh thu bán điện năm hai nghìn.
Năm hai nghìn mười năm là 234.339,52 tỷ đồng.
Thu nhập từ các hoạt động có liên quan đến sản xuất kinh doanh điện trong năm 2015 là 2.529,36 tỷ đồng.
Tổng cộng, hoạt động sản xuất kinh doanh điện năm 2015 và các hoạt động liên quan đến hoạt động điện năm 2015.
EVN lãi 2.132,74 tỷ đồng.
Sau nhiều lần rời lại kế hoạch cung cấp nước sạch cho người dân toàn thành phố.
Ngày 20 tháng 1, thành phố Hồ Chí Minh chính thức công bố.
Hộ dân đã được sử dụng nước sạch, góp phần hoàn thành thêm một tiêu chí quan trọng của thành phố.
Hiện thành phố đang cấp nước cho hơn 1,9 triệu hộ dân trên địa bàn tất cả 24 quận huyện.
Tăng 26% so với 3 năm trước.
Tổng công suất phát nước bình quân mỗi ngày của các nhà máy nước ở thành phố khoảng 1,8 triệu m ba.
Và công suất tối đa có thể lên 2,4 triệu mét khối một ngày.
Nguồn cung nước sạch đã có đủ.
Tuy nhiên, vấn đề còn lại là làm sao vận động người dân tăng tỷ lệ sử dụng nước sạch.
Thay thế thói quen sử dụng nước giếng khoan vốn tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây bệnh.
Cơ sở vật chất ở các điểm trường này vốn thiếu thốn, số lượng học sinh trong độ tuổi mỗi lớp có nơi rất ít.
Nên giáo viên thường phải dạy ghép nhiều lớp, dẫn đến chất lượng dạy và học còn hạn chế.
Nhờ chủ trương đưa học sinh tiểu học về học bán trú tại trung tâm mà công tác giáo dục bớt phần khó khăn.
Chất lượng giáo dục ở các huyện cũng có phần khởi sắc.
Trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học số 1 Pa Ủ, xã Pa Ủ, huyện Mường Tè, đóng chân trên địa bàn rộng.
Học sinh 100% là con em đồng bào dân tộc La Hủ, một trong ba dân tộc đặc biệt khó khăn ở Lai Châu.
Những năm trước, công tác giáo dục của các thầy cô ở đây gặp rất nhiều khó khăn.
Do khoảng cách đi lại giữa các điểm bản và trung tâm thường khá xa và phần nhiều phải đi bộ.
Tuy nhiên, sau một thời gian thực hiện chủ trương đưa học sinh ở các điểm trường lẻ về trung tâm học bán trú.
Đến nay, công tác giáo dục đã bớt đi những khó khăn, giáo viên không còn phải lo đi tìm học sinh mỗi buổi lên lớp.
Nên tập trung tốt hơn cho chuyên môn.
Trước mình ở cắm bản ở bản Tân Biên thì nói chung là cái cuộc sống thì nó vất vả hơn nhiều.
Hàng tuần thì mình phải dự trữ thức ăn cho cả tuần.
Rồi sáng sớm ra thì mình còn phải đi gọi các em.
Đến lớp. Còn bây giờ xuống trung tâm đây dạy thì nói chung là công việc nó cũng nhẹ nhàng hơn.
Thứ nhất là không phải dạy lớp ghép này, với lại mình có nhiều thời gian dành cho chuyên môn hơn.
Trong năm 2016-2017 này, trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học số 1 Pa Ủ đã huy động được 128 em học sinh lớp 3, lớp 4, lớp 5.
Ở các điểm trường lẻ về học bán chú.
Về trung tâm học bán trú.
Sau mỗi giờ học chính, các em học sinh còn được tham gia các hoạt động văn nghệ, thể thao bổ ích.
Ngoài ra các em còn được thầy cô giáo dạy cho những việc làm cần thiết như gấp chăn, màn, vệ sinh cá nhân hàng ngày.
Cùng lao động tăng gia sản xuất, cải thiện bữa ăn.
Qua đó góp phần nâng cao chất lượng dạy và học ở xã biên giới này.
Học sinh về trung tâm học thì các em được tham gia nhiều cái hoạt động.
Từ đó là giáo dục cho các em.
Có nhiều cái kỹ năng sống thông qua các hoạt động như là múa hát tập thể hoặc là chăn nuôi hoặc là chơi các trò chơi dân gian.
Toàn huyện biên giới Mường Tè, Lai Châu đến thời điểm hiện tại đã huy động được 1.441 học sinh tiểu học thuộc các lớp 3, 4, 5 từ điểm trường lẻ về trung tâm học bán trú.
Việc này đã giúp xóa đi các lớp học ghép, lớp tạm tại các điểm bản, đồng thời tạo được môi trường học tập tốt hơn để học sinh phấn đấu, rèn luyện.
Bên cạnh đó, việc đưa học sinh về trung tâm.
Giúp giảm bớt phần nào kinh phí xây dựng tại các điểm bản, qua đó tập trung nguồn lực cho các điểm trường trung tâm.
Ngoài ra còn góp phần tinh giảm được số lượng biên chế đáng kể.
Khi đưa học sinh lớp 3, 4, 5 về trung tâm đấy thì cái được lớn nhất là tăng số học sinh trên lớp lên, tạo được môi trường học tập cho các em ganh đua nhau học tập.
Cái thứ hai nữa là rút ngắn, rút bớt được cái số lượng giáo viên đi các điểm bản.
Thứ ba nữa là làm tốt được cái công tác quản lý chỉ đạo chuyên môn nó tập trung.
Việc đưa học sinh ở các điểm bản về học bán trú tại trung tâm là một chủ trương đúng đắn.
Giúp học sinh có điều kiện phát triển toàn diện với nhiều hoạt động bổ ích thiết thực cho cuộc sống.
Tạo được sự đồng thuận tích cực từ phụ huynh học sinh, qua đó giúp nâng cao chất lượng giáo dục ở những vùng khó khăn và đặc biệt khó khăn của Lai Châu.
Quan hệ chặt chẽ hơn với Mỹ dưới thời Tổng thống Trump.
Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ ẩu đả xung quanh việc sửa đổi hiến pháp.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe ngày 20 tháng 1 nhấn mạnh Liên minh Mỹ-Nhật là nhân tố cốt yếu.
Và là nguyên tắc không thay đổi trong chính sách an ninh và đối ngoại của Tokyo.
Vài giờ trước lễ nhậm chức của tân Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Thủ tướng Nhật Bản cho biết muốn thắt chặt hơn nữa quan hệ đồng minh với Mỹ.
Phát biểu khai mạc phiên họp thường kỳ kéo dài 150 ngày của Quốc hội Nhật Bản.
Thủ tướng Shinzo Abe khẳng định Liên minh Mỹ-Nhật là nền tảng trong chính sách đối ngoại và an ninh của Nhật Bản.
Trong quá khứ, hiện tại và tương lai, đây là một nguyên tắc không thay đổi.
Thủ tướng Abe cho biết ông có kế hoạch thăm Mỹ và hội đàm với Tổng thống Trump càng sớm càng tốt.
Nhằm củng cố hơn nữa mối quan hệ liên minh này.
Ông Abe là lãnh đạo nước ngoài đầu tiên gặp ông Trump sau cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ hồi tháng 11 năm ngoái.
Theo kế hoạch, Tổng thống đắc cử Trump sẽ tuyên thệ nhậm chức vào lúc 23 h 47 phút ngày 20 tháng 1 giờ Mỹ.
Tức rạng sáng ngày 21 tháng 1 theo giờ Việt Nam, tại tòa nhà Quốc hội, dưới sự chủ trì của Chánh án Tòa án tối cao John Roberts.
Đài truyền hình nhà nước Syri đưa tin, các tay súng thuộc tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Đã phá hủy mặt ngoài của nhà hát La Mã cổ đại và công trình kiến trúc Tetrapylon nổi tiếng nhất.
Ở thành phố cổ Palmyra, miền trung nước này.
Theo nguồn tin, mặt ngoài của nhà hát La Mã được xây dựng từ thế kỷ thứ hai đã bị IS phá hủy hoàn toàn.
Bằng cách cài thuốc nổ, cùng với công trình kiến trúc Chester Pylon hình lập phương cũng bị phá hủy.
Is kiểm soát thành phố cổ Palmyra sau khi giành lại thành phố này lần thứ hai hồi tháng 12 năm ngoái.
Trong đợt xâm chiếm thành phố này lần đầu tiên vào năm 2015, phiến quân IS đã phá hủy khoảng 2.000 đài tưởng niệm cổ.
Và di tích tại Palmyra. Đây là một trong những trung tâm văn hóa quan trọng nhất của thế giới cổ đại.
Và là một di sản văn hóa thế giới được Tổ chức Giáo dục, Khoa học và Văn hóa của Liên Hợp Quốc UNESCO công nhận.
Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ đã tiến gần hơn đến mục tiêu thông qua một dự luật sửa đổi hiến pháp đang gây ra rất nhiều tranh cãi.
Tuy nhiên, trong ngày hôm qua, phiên họp tại Quốc hội đã rơi vào hỗn loạn khi các nghị sĩ và các nhà lập pháp ẩu đả nhau.
Vì vấn đề mở rộng quyền hạn của Tổng thống Tayyip Erdogan.
Những người ủng hộ coi dự luật này là sự bảo đảm cho ổn định chính trị của Thổ Nhĩ Kỳ trong giai đoạn biến động hiện nay.
Trong khi phe đối lập tố cáo đây là hành động thâu tóm quyền lực nhằm thiết lập một nhà nước toàn trị.
Sau vòng bỏ phiếu thứ hai kết thúc đêm 19 tháng 1, Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ đã thông qua 7 trong số 18 điều khoản của dự luật sửa đổi hiến pháp.
Tuy nhiên, ẩu đả và xô xát đã xảy ra ngay trong phòng họp của Quốc hội, làm ít nhất hai nghị sĩ bị thương.
Các vụ xô xát diễn ra sau khi một nữ nghị sĩ độc lập tự còng tay mình để phản đối dự luật.
Dự luật cần được ít nhất 330 nghị sĩ Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ thông qua trước khi được đưa ra quyết định chính thức trong một cuộc trưng cầu ý dân.
Đương kim Tổng thống Cộng hòa Séc Milos Zeman vừa tuyên bố ông sẽ ra tranh cử nhiệm kỳ thứ hai và đang tích cực chuẩn bị cho cuộc bầu cử diễn ra vào năm 2018.
Truyền thông Séc dẫn các nguồn tin cho biết, Tổng thống Zeman đã bày tỏ ý định của mình với những người thân cận.
Như Thủ tướng Sobotka và Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Tài chính Andrej Babis.
Quyết định chính thức của ông Zeman về việc có tiếp tục ứng cử hay không vào vị trí nguyên thủ quốc gia sẽ được chính ông công bố vào ngày 10 tháng 3 tới.
Các chuyên gia phân tích chính trị cũng như báo chí Séc dự đoán rằng khó có ứng cử viên nào vượt qua được ông Zeman trong cuộc bầu cử tổng thống dự kiến sẽ diễn ra vào tháng 1 năm 2020.
Trong điều kiện thời tiết khó khăn, các lực lượng cứu hộ Italy vẫn đang nỗ lực thâu đêm để tìm kiếm những người mất tích.
Khi một khách sạn bị vùi lấp trong vụ tuyết lở tại miền trung của nước này.
Đến nay thì các lực lượng cứu hộ của Italy đã tìm thấy thi thể của 6 người và vẫn đang nỗ lực để tìm kiếm 30 người đang bị mất tích.
Trận lở tuyết xảy ra đêm ngày 18 tháng 1 sau một loạt trận động đất mạnh ở miền trung Italia đã chôn vùi một khách sạn tại khu nghỉ dưỡng ở chân núi Gran Sasso.
Nhà chức trách cho biết các phương tiện cứu hộ rất khó để tiếp cận khách sạn này vì lớp tuyết dày tới 5 mét.
Hiện nay còn hơn 25 người, bao gồm cả trẻ em vẫn đang mất tích.
Hai thi thể đã được tìm thấy và đưa ra khỏi đống đổ nát.
Trong ngày 18 tháng 1, tổng cộng đã có 4 trận động đất mạnh trên 5 độ Richter xảy ra ở miền trung Italia, kèm theo hơn 100 dư chấn.
Một loạt trận động đất mới đã khiến tình hình càng trở nên tồi tệ do hậu quả của những trận động đất năm ngoái tại Italia vẫn chưa được khắc phục xong.
Mặt trăng có thể là sản phẩm của 20 mặt trăng khác nhỏ hơn sáp nhập vào nhau sau khi các tiểu hành tinh va chạm với trái đất thuở sơ khai.
Đây là một giả thuyết đã tồn tại hàng chục năm qua.
Tuy nhiên gần đây, các nhà khoa học của Israel đã tái củng cố nó bằng những bằng chứng mới.
Giả thuyết lớn nhất về sự hình thành của mặt trăng cho rằng một hành tinh có kích thước tương tự như sao Hỏa đâm vào trái đất cách đây 4,3 tỷ năm.
Tạo ra đám mây khổng lồ chứa vô số mảnh vỡ trong không gian, sau đó các mảnh vỡ kết hợp lại với nhau để hình thành mặt trăng.
Nhưng sau khi phân tích đá mặt trăng được mang về bởi các phi hành gia, các nhà khoa học phát hiện đá mặt trăng có cấu tạo hóa học gần giống hệt với đá trên trái đất.
Nói cách khác, không có dấu vết của hành tinh lớn va chạm với trái đất.
Nhóm nghiên cứu tại Viện Công nghệ Israel đưa ra giả thuyết sau khi chạy 800 mô phỏng các vụ va chạm với trái đất trên máy tính.
Họ nhận thấy nếu trái đất bị bắn phá bởi nhiều tiểu hành tinh có kích thước nhỏ, khoảng 20 mặt trăng nhỏ sẽ hình thành từ những mảnh vỡ của trái đất và sáp nhập theo thời gian.
Ngoài ra, nhiều vụ va chạm nhỏ tốc độ cao sẽ làm bật ra nhiều vật chất của trái đất hơn một vụ va chạm lớn.
Quý vị và các bạn thân mến.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự sáng nay của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.